Hình ảnh nhiều trẻ em theo mẹ đi học chữ viết tại một lớp học ban đêm do thầy giáo Mang Phước, người dân tộc Raglai, tự mở lớp dạy cho chị em ở thôn Xóm Bằng, xã Bắc Sơn, huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận đã trở nên quen thuộc.
Khát khao biết chữ của người dân nơi đây đang dần trở thành hiện thực nhờ lớp học thân thiện này.
Chiều xuống cũng là lúc không khí rộn ràng lại vang lên từ những ngôi nhà của đồng bào Raglai.
Đây là thời điểm thầy giáo Mang Phước đi khắp thôn để động viên nhắc nhở học viên ra lớp.
Và nhiều người hăng hái chuẩn bị đến trường sau một ngày lên nương rẫy trở về.
Vừa trên dãy về, chị Mang Thị Dùng tranh thủ dọn bữa ăn tối cho cả nhà để kịp thời gian đến lớp học xóa mù chữ. Đi núi, đi hái củi, củi về bắt đầu làm rẫy, canh tơ về nấu ăn xong đầu.
Lớp học bắt đầu từ lúc 19 giờ, nhiều người phải đi bộ hàng cây số để đến lớp.
Tuy nhiên, khó khăn càng làm tăng sự háo hức.
Có người đưa cả con đi học chữ với mình.
Từ ngày mở lớp học đến nay, những học viên này hiếm khi vắng mặt.
Giờ thì bà Mang Thị Dây đã viết được chữ cái và đọc được các con chữ.
Bàn tay chai sần đang nắn nót từng nét chữ.
Hạnh phúc nhất của các học viên là họ đã.
Tự tay viết tên của mình.
Cái mà bao lâu nay họ chưa làm được.
Do điều kiện thiếu thốn, đi lại khó khăn là lý do khiến hầu hết người lớn tuổi nơi đây không biết chữ.
3 tháng trước khi thầy giáo Mang Phước đứng ra mở lớp.
Nhiều người đã hăng hái đăng ký học chữ.
Từ con số 10 học viên lúc đầu.
Đến nay lớp học đã có hơn 30 học viên thường xuyên đến lớp.
Bà con mình không có biết chữ nhiều.
Rồi mình cũng cố gắng tự nhủ là mình là một con em của đồng bào trong này.
Mình cũng khi mà chính quyền địa phương đặt vào niềm tin mình.
Mình cũng cố gắng để truyền đạt cho họ những chữ cái mà họ để họ để biết.
Trong cuộc sống của bà con.
Trong thôn mình thì nó tiến bộ hơn.
Những đứa trẻ xóm Bằng đã có những bài học đầu tiên khi theo chân mẹ đến với lớp học xóa mù chữ ban đêm.
Không chỉ làm quen với con chữ, các em còn được biết thêm nhiều câu chuyện ý nghĩa từ hành trình học chữ của người lớn nơi đây.
Niềm đam mê học tập trong các em có thể sẽ được hun đúc từ những ngày tháng cùng mẹ ê a đánh vần trong lớp học ban đêm như thế này.